Dịch COVID-19 trên cả nước đang diễn biến nhanh và phức tạp, số ca mắc hàng ngày vẫn tăng cao ở một số địa phương.
Ubnd tp Hà Nội đã yêu cầu các sở ban ngành và Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã tăng cường kiểm soát toàn bộ hoạt động vận tải.
Trong đó hạn chế tối đa hoạt động vận tải hành khách công cộng từ các vùng dịch về Hà Nội và ngược lại.
Danh sách này được công bố cập nhật trên cổng thông tin điện tử của Bộ Y tế.
Tổ chức hoạt động vận tải đi lại hợp lý đến các tỉnh thành phố có dịch theo định hướng.
Đối với các tỉnh thành phố có dịch, nếu thay thế được bằng vận tải đường sắt hoặc đường hàng không thì cho dừng hoạt động vận tải đường bộ.
Kiểm soát chặt chẽ hành khách đi các phương tiện vận tải hành khách công cộng gồm xe khách liên tỉnh, xe buýt, taxi, ô tô phục vụ du lịch trên địa bàn thành phố.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu người dân hạn chế tối đa di chuyển đến các vùng dịch và thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt các nhà ga, sân bay phải tăng cường tuyên truyền, giám sát thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định, tình hình, diễn biến dịch bệnh tại các điểm đi và đến trước mỗi chuyến bay, chuyến tàu theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố.